Vậy tiêm vaccine có giúp phòng ngừa căn bệnh này hay không?
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi những phân tích chia sẻ của chuyên gia bác sĩ đến từ hệ thống tiêm chủng VNVC. Vâng, thưa bác sĩ, nguyên nhân nào khiến cho người lớn mắc bệnh viêm màng não và căn bệnh